Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã nuôi cấy và phân lập thành công virus corona mới.
Đây là một tin vui và tín hiệu đáng mừng trong bối cảnh dịch bệnh nCoV vẫn đang diễn biến phức tạp.
Theo thông tin từ Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, viện đã nuôi cấy và phân lập thành công chủng virus corona trong phòng thí nghiệm.
Việc nuôi cấy thành công này sẽ tạo điều kiện cho việc xét nghiệm nhanh các trường hợp nhiễm và nghi nhiễm ncov.
Nhờ đó mỗi ngày tại Việt Nam sẽ có khả năng xét nghiệm hàng nghìn mẫu bệnh phẩm trong trường hợp cần thiết.
Trong ngày hôm nay thì Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã công bố việc nuôi cấy và phân lập thành công cái chủng virus corona mới mà gây bệnh viêm đường hô hấp hiện nay.
Chúng tôi đã lấy một cái bệnh phẩm của bệnh nhân được xét nghiệm dương tính ở Việt Nam và tiến hành nuôi cấy trong phòng thí nghiệm.
Sau một thời gian thì hôm nay chúng tôi có kết quả rất là tốt và đã nuôi cấy và phân lập được cái chủng virus này tại Việt Nam trong phòng thí nghiệm.
Hiện nay Việt Nam có trên 1.000 người từ Trung Quốc trở về và gần 500 người có tiếp xúc gần với người nhiễm ncov đang được cách ly, theo dõi, giám sát và chờ kết quả xét nghiệm.
Kết quả đáng mừng này của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương sẽ giúp trả lời chính xác nguồn gốc của virus, độc lực, cơ chế gây bệnh, tính sinh miễn dịch của loại virus này với tế bào chủ.
Cung cấp các thông tin cần thiết để lựa chọn những phương pháp điều trị thích hợp.
Ngoài ra sẽ cung cấp nguyên liệu để phát triển các sinh phẩm chẩn đoán và vaccine phòng bệnh, đồng thời giúp đưa ra các biện pháp dự phòng hiệu quả hơn.